Tại thành phố Hồ Chí Minh, sau trận mưa lớn lúc chiều tối qua thì dự báo là sáng hôm nay trời tạnh ráo trở lại, không khí trở nên mát mẻ, nhiệt độ chỉ khoảng 26 độ C.
Còn tại thủ đô Hà Nội thì nhiệt độ cao nhất trong ngày sẽ vào khoảng từ 31 đến 34 độ C.
Thời tiết thay đổi liên tục có thể khiến cho quý vị cảm thấy hơi đau đầu, mệt mỏi một chút.
Vì vậy thì quý vị lưu ý là nên bổ sung vào thực đơn hàng ngày của gia đình mình thêm nhiều hoa quả và rau xanh để tăng cường sức đề kháng.
Vâng, còn tại miền Trung thì cũng do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới suy yếu thì vào chiều ngày hôm qua ngày 12 tháng 9.
Tại khu vực miền Trung đã tiếp tục có mưa to, một số nơi là mưa rất to.
Mực nước trên một số sông đang lên gây ngập cục bộ, sạt lở xảy ra ở khu vực miền núi.
Và hàng trăm hộ dân thì đã phải sơ tán và tránh trú đến nơi an toàn.
Đặc biệt là tại tỉnh Thừa Thiên Huế, đến 17 giờ chiều qua, lực lượng chức năng huyện Nam Đông đã liên lạc được 22 người trong số 34 người dân địa phương đang mắc kẹt trong rừng.
Hai người chưa liên lạc được, trong đó thì có 9 người ở xã Thượng Long, 2 người ở xã Thượng Quảng và một người ở xã Thượng Lộ.
Theo chính quyền địa phương nơi đây thì những người này đã vào rừng làm rẫy lấy mật ong từ những ngày trước đó và ngay sau đây thì sẽ là tổng hợp của chúng tôi.
Mưa lớn trong 2 ngày qua khiến mực nước trên sông Bồ dâng cao, gây sạt lở đoạn qua xã Quảng An, huyện Quảng Điền, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Ngập cục bộ tại một số khu vực tại xã Phong Xuân, huyện Phong Điền.
Ảnh hưởng đến việc đi lại của người dân và nhân viên y tế đi lấy mẫu xét nghiệm phòng chống dịch covid mười chín.
Tỉnh Thừa Thiên Huế đã yêu cầu chủ công trình thủy điện A Lưới và đập Alin B1 xả nước điều tiết để đảm bảo an toàn hồ đập.
Chỉ đạo các địa phương có phương án để di rời các hộ dân ra khỏi vùng có nguy cơ sạt lở.
Tại Quảng Nam, mưa lớn gây sạt lở một số đường ở các huyện miền núi khiến giao thông bị chia cắt.
Nhiều xã vùng cao của huyện Phước Sơn hiện vẫn bị cô lập, nhiều nhà dân có nguy cơ bị sạt lở.
Hiện các huyện đã khẩn trương thực hiện cắm cảnh báo các điểm có nguy cơ sạt lở.
Đặc biệt, tại xã miền núi Phước Kim, huyện Phước Sơn, có mưa lớn trong nhiều ngày qua khiến nước lũ đổ về từ đầu nguồn.
Làm trôi ngầm tràn, gây cô lập hoàn toàn 76 hộ dân với hơn 250 nhân khẩu là đồng bào Giẻ Triêng.
Tại Quảng Ngãi tiếp tục có mưa to, lượng mưa phổ biến khoảng 50 150 mm.
Lũ trên các sông đang lên ở mức dưới mức báo động 2, gây ngập cục bộ tại một số vùng trũng.
Mưa lớn đã làm các tuyến giao thông tại các huyện Bình Sơn, Ba Tơ, Trà Bồng, Lý Sơn bị hư hỏng, sạt lở.
Các huyện Trà Bồng, Ba Tơ, Bình Sơn đã tổ chức di rời, sơ tán 224 hộ với gần 800 khẩu nằm trong vùng nguy cơ ngập sâu, sạt lở đến nơi an toàn.
Hoàn lưu bão số 5 gây mưa to, gió mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 11.
Đã làm hàng chục ngôi nhà vùng sung yếu tại huyện đảo Lý Sơn bị tốc mái.
Mấy chục hectare trồng ngô, dưa tại huyện Bình Sơn bị thiệt hại nặng.
Do ảnh hưởng của hoàn lưu áp thấp nhiệt đới, hệ thống lưới điện 110 kV và lưới trung áp khu vực các tỉnh miền Trung Tây Nguyên.
Bị sự cố làm gián đoạn cung cấp điện khách hàng, làm mất điện gần 4.400 trạm biến áp.
Đến trưa ngày 12 tháng 9, Tổng công ty Điện lực miền Trung đã khôi phục hơn 3.460 trạm biến áp.
Còn lại hơn 900 trạm biến áp cấp điện cho khách hàng ở 43 xã phường của 6 tỉnh thành phố vẫn đang mất điện.
Riêng tại Quảng Ngãi, hơn 800 trạm biến áp bị sự cố do nước ngập hoặc cây ngã đổ.